Chiều nay 28 tháng 11, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu Quốc hội.
Thành phố Cần Thơ đã có buổi tiếp xúc gần 200 cử tri tại thị trấn Phong Điền, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri hân hoan với những kết quả của đất nước, bên cạnh đó cũng quan tâm kiến nghị.
Các vấn đề chất lượng các công trình giao thông xuống cấp nghiêm trọng, có công trình mới đưa vào.
Sử dụng bị xuống cấp gây thất thoát ngân sách nhà nước, đề nghị Quốc hội, Chính phủ có giải pháp.
Khắc phục vấn đề nước thải sinh hoạt tại các khu dân cư, vấn đề dự báo của nhà khoa học là đồng bằng.
Sông Cửu Long đang chìm và sạt lở diễn ra nhiều điểm và ngày càng phức tạp, xây dựng các cống ngăn mặn.
Hạn chế phù sa. Vậy đề nghị ngành chức năng có biện pháp khắc phục tình trạng này.
Đại diện lãnh đạo địa phương đã trả lời những vấn đề thuộc thẩm quyền. Đồng thời, Chủ tịch Quốc hội.
Nguyễn Thị Kim Ngân cũng trao đổi và ghi nhận những ý kiến của bà con cử tri về vấn đề biến đổi.
Khí hậu tại đồng bằng sông Cửu Long, hiện nay các ngành chức năng cũng như nhà khoa học đã và.
Đang xây dựng kịch bản ứng phó để góp phần giúp đồng bằng sông Cửu Long thích ứng với biến đổi khí hậu.